Hiện nay khối không khí lạnh chi phối thời tiết khu vực Bắc Bộ có cường độ ổn định và có xu hướng suy yếu dần.
Nhận định trong vòng 2 ba ngày tới, khả năng khối không khí lạnh này chưa được tăng cường bổ sung thêm.
Do vậy, thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 24 cho đến ngày 26 tháng 10 sẽ phổ biến là không mưa, trời chỉ lạnh về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời chuyển nắng ấm với nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 đến 24 độ.
Sau đó, nhiệt độ vẫn có thể tăng lên từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết đẹp trong vòng 3 ngày tới khi trời phổ biến là không mưa, trưa chiều giảm mây, hửng nắng ấm, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 cho đến 24 độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng dần từ 1 cho đến 3 độ.
Chuyển sang các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ giảm từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Trái lại ở phần phía nam của khu vực sẽ tiếp tục xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to trong vòng 3 ngày tới.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ trên cả khu vực sẽ không quá mức là 28 độ.
Từ nay đến ngày 25, ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên sẽ xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to.
Sang đến ngày 26, khả năng vùng mưa lớn có thể mở rộng đến các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 29 cho đến 32 độ, sau đó sẽ giảm từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày sau.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, tập trung vào chiều và tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa và mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ mức 25 cho đến 28 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Nam Bộ duy trì mưa rào và rông rải rác, tập trung nhiều vào chiều và tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 29 cho đến 32 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các tỉnh, thành phố liên quan khẩn trương khắc phục hậu.
Quả đợt mưa lũ vừa qua, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là gia đình có người bị thiệt mạng, gia đình chính sách.
Tìm kiếm người còn mất tích, cứu chữa người bị thương, cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho những hộ bị mất nhà, không để người dân bị đói, rét.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động ra soát phương án, sẵn sàng huy động lực lượng, tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân tại khu vực không đảm bảo an toàn.
Nhất là nơi có thể xảy ra ngập sâu, chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã xảy ra mưa lớn vừa qua và đã xảy ra sạt lở đất năm hai nghìn.
Lưu ý việc đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nơi sơ tán, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Các bộ, ngành, địa phương cần cử lực lượng hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ, triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu.
Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu, đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Khắc phục nhanh sự cố do đợt mưa lũ vừa qua, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn.
Đặc biệt đối với các hồ đập sung yếu đã đầy nước, lực lượng phương tiện vật tư phải được chủ động bố trí tại địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, kiểm soát giao thông, bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.